Tại Bangkok, Thái Lan, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52 chính thức khai mạc với sự tham dự của Bộ trưởng Ngoại giao 10 nước ASEAN, Tổng thư ký ASEAN cùng Bộ trưởng Ngoại giao một số nước khách mời.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh dẫn đầu đoàn Việt Nam tham dự lễ khai mạc.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha nhấn mạnh với chủ đề thúc đẩy quan hệ đối tác vì sự bền vững.
ASEAN cần hướng tới xây dựng cộng đồng bền vững trên cả ba trụ cột, hướng tới người dân, lấy người dân làm trung tâm và không để ai bị bỏ lại phía sau.
Để đạt được mục tiêu đó, ASEAN cần củng cố các cơ chế do ASEAN đóng vai trò chủ đạo và dẫn dắt, đẩy mạnh các quan hệ đối tác và thúc đẩy phát triển bền vững, kết nối các sáng kiến kết nối, cũng như nâng cao vai trò và vị thế quốc tế.
Đồng thời, ASEAN cần tiếp tục tăng cường nỗ lực để bảo đảm hòa bình, an ninh và ổn định khu vực dựa trên tin cậy lẫn nhau, hiểu biết chung và hợp tác cùng có lợi.
Sau lễ khai mạc đã diễn ra phiên họp toàn thể và phiên họp hẹp của các bộ trưởng ngoại giao ASEAN để thảo luận các vấn đề liên quan xây dựng cộng đồng, quan hệ đối ngoại, chuẩn bị cho các hội nghị cấp cao ASEAN và giữa ASEAN với các đối tác vào cuối năm, cũng như các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm. Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao.
sau lễ khai mạc đã diễn ra phiên họp toàn thể và phiên họp hẹp của các bộ trưởng ngoại giao asean để thảo luận các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm